Để hiện thực hóa khao khát đó, ngay từ thời Phục Hưng, con người sáng tạo ra cách sao chép hình ảnh chân dung của mình mà không cần mất quá nhiều thời gian và công sức.
Với cách làm đơn giản này, ai cũng có thể lưu lại cho mình một bức chân dung chính xác ở mức tối thiểu.
Máy vẽ bóng, một công cụ cơ học đơn giản, ra đời do Gilles Christian phát minh vào năm 1786.
Đường nét của hình mẫu được họa lại nhờ một tấm kính ngắm di động được nối với bút vẽ liên kết bằng hệ thống điều khiển bản lề, giúp nó di chuyển y hệt như hình dạng của bản mẫu.
Cây bút này sẽ sao chép lại từng chi tiết nhỏ nhất.
Một dụng cụ hữu hiệu tái tạo hình ảnh một cách trung thực, nó gọi là buồng tối.
Ánh sáng khi đi qua một lỗ cực nhỏ trên vách của một buồng tối tạo ra trên vách đối diện với lỗ nhỏ một hình ảnh ngược chiều của vật thể bên ngoài chiếu vào.
Thế kỷ 16, để tạo ra hình ảnh rõ nét hơn, người ta lắp thêm một thấu kính vào khe hở nhỏ của buồng tối.
Phía sau, người ta đặt tờ giấy trắng đối diện với thấu kính ở một khoảng cách nhất định.
Những gì chiếu lọt qua khe hở hiện ngược lên trên giấy.
Tiếp theo, người ta dùng bút phác họa theo đường viền hình ảnh của các đồ vật.
Sau khi có được phối cảnh với tỷ lệ chính xác tuyệt đối, công việc còn lại là thêm vào các chi tiết, thậm chí là tô màu cho nó.
Hộp tối chính là tiền thân của chiếc máy ảnh ngày nay.
Đó thực ra là một chiếc buồng rộng, đủ để cho người họa sĩ bước vào bên trong tác nghiệp.
Nhược điểm lớn nhất là nó rất cồng kềnh, khó di chuyển.
Để khắc phục, người ta đặt tấm kính mờ ở mặt trên của hộp.
Phía bên trong hộp bố trí thêm chiếc gương nghiêng một góc 45 độ so với phương chiếu sáng.
Khi hộp tối thu nhận hình ảnh qua thấu kính đi vào gương sẽ phản chiếu lên kính mờ.
Cải tiến này làm cho hình ảnh không lộn ngược mà thuận chiều.
Nhờ vậy họa sĩ có thể vẽ lại vật thể bằng cách đặt một mảnh giấy mỏng và trong lên tấm kính mờ.
Ánh sáng, chính là ánh sáng chứ không phải điều kỳ diệu nào khác đã giúp con người giữ lại hình ảnh trong máy chụp.
Ý tưởng lớn lao đó là chìa khóa mở đường cho việc phát minh ra chiếc máy ảnh, mở đầu cho sự ra đời của nền nhiếp ảnh hiện đại.
Nhà hóa học người Đức Johann Heinrich Schulz là người đầu tiên nghiên cứu hiện tượng này một cách nghiêm túc và khoa học.
năm một nghìn bảy trăm hai mươi bảy ông đã phát hiện ra phản ứng của chất lượng
năm một nghìn bảy trăm hai mươi bảy ông đã phát hiện ra phản ứng của chất lượng năm một nghìn bảy trăm hai mươi bảy ông đã phát hiện ra phản ứng của chất lượng

sông nicephore netsche mới là người tiên phong trong lĩnh vực này
Nicéphore Niepce mới là người tiên phong trong lĩnh vực này.
Ông được biết đến như là một trong những nhà phát minh ra công nghệ chụp ảnh.
Tuy nhiên, quá trình sản xuất ảnh của DFC bị hạn chế bởi quá trình phơi sáng quá lâu.
Năm 1827, bức ảnh không tên chụp một mái nhà của Niepce.
Ra đời.
Tuy hơi mờ, song nó được cho là.
Bức hình xưa nhất trong lịch sử nhiếp ảnh.
Một nhà phát minh.
Người Pháp khác là Louis de Wohl.
Đã giúp hoàn thiện kỹ thuật.
Chụp ảnh của DFC.
Đã cộng tác với Niepce.
Niamc đã đạt.
Nền móng cho nhiếp ảnh, nhưng chính.
Der World mới là người phát triển.
Thành công quá trình nghiên cứu vào trong thực tiễn.
2 năm sau khi.
Niepce qua đời, Dürer tiếp tục.
Công trình nghiên cứu của mình.
một ngày mùa thu năm một nghìn tám trăm ba mươi bảy
Như thường lệ, The World say sưa.
Với thí nghiệm của mình.
Quá trình phơi sáng quá dài.
Là một vấn đề đáng lưu tâm.
Để tạo ra lượng ánh sáng tối đa.
Dürer đã sử dụng một tấm gương.
Phản chiếu ánh sáng mặt trời.
Tuy vậy, vẫn phải mất.
Đến 8 tiếng đồng hồ mới có thể.
Thu được một bức ảnh.
Drewer bỏ tấm kính.
Ngắm thủy tinh và thay thế.
Bằng ngăn chắn sáng.
Khi tấm phủ được tháo rời ra.
Quá trình phơi sáng bắt đầu.
Việc còn lại là.
Chờ đợi trong vài giờ.
Nhưng đột nhiên mây đen kéo đến.
Che mất ánh sáng mặt trời.
Quá trình phơi sáng bị gián đoạn.
Dewar không còn sự lựa chọn nào khác.

Tháo ngăn chắn sáng ra khỏi máy chụp.
Và cất lại vào tủ hóa học của mình.
Ngày hôm sau.
Rigua quay lại phòng chụp.
Và định sử dụng lại ngăn chắn sáng.
Khi mở ra, ông rất đỗi ngạc nhiên.
Khi thấy rằng những phản ứng hóa học.
Đã khiến hình ảnh hiện ra rõ nét hơn.
Sau khi quan sát kỹ lưỡng.
The World đã tìm ra nguyên nhân.
Đó chính là hơi thủy ngân.
Phát hiện tình cờ này là bước đột phá.
Hơi thủy ngân đã giúp giảm thiểu.
Rất nhiều thời gian phơi sáng.
Chỉ mất khoảng 16 phút.
Tức là ít hơn 30 lần.
So với thí nghiệm trước đó của Niepce.
Dewar dùng hơi thủy ngân.
Phả vào, hình vẽ nổi lên.
Tiếp đó, ông nhúng bản âm.
Vào dung dịch muối ăn.
Natri clorua để định hình.
bức ảnh này là bức ảnh
Tĩnh vật đầu tiên ra đời.
Đó là bước ngoặt vĩ đại.
Trong lịch sử nhiếp ảnh thế giới.
Nó không chỉ đơn thuần là một bức ảnh.
which very often are the first. mà đó là chứng nhân của lịch sử loài người.
Nhìn về đại lộ nhà thờ.
Với chi tiết cậu bé đánh giày.
Và khách hàng là tấm ảnh.
Có sự xuất hiện của con người đầu tiên.
Trong lịch sử.
The World rất mong muốn quảng bá.
Cho ý tưởng của mình.
Viện sĩ François Arago đã trợ giúp ông.
Bằng cách thuyết trình.
Về quá trình chụp ảnh của The World.
Tại Viện Hàn lâm Khoa học Pháp.
Nhưng những khó khăn về tài chính.
Buộc Dewar phải bán phát minh của mình.
Cho chính phủ Pháp.
Vua Louis Philippe đệ nhất đã tuyên bố.
Phát minh này là món quà.
Mà nước Pháp dành cho toàn nhân loại.
Ký giả Hippolyte Gachereau.
Đã viết trên một tờ báo.
Đêm trước khi Louis de Wohl.
Trình bày phát minh của mình.
Hỡi những người ưa lữ hành.
Không lâu nữa các bạn sẽ có được.
Một cỗ máy với giá trị vài francs.
Nhưng nó sẽ giúp các bạn mang về.
Cho nước Pháp tất cả những công trình.
Kỳ quan hay cảnh đẹp trên toàn thế giới.
Thời đại của bút chì hay cọ vẽ.
Rồi sẽ qua, nhường chỗ cho kỹ thuật.
Daguerreotype.
Tiên đoán của Guaccero.
Về công nghệ The World Roterfy.
Đã thành hiện thực.
Chưa đầy một năm sau.
Chiếc máy ảnh của Dürer.
Không những đã ghi lại những hình ảnh quen thuộc.
Các sự kiện xảy ra ở nước Pháp.
Mà nó còn làm cả châu Âu ngạc nhiên.
Khi mang về cựu lục địa.
Những hình ảnh quý giá từ mọi miền đất.
Xa xôi trên khắp thế giới.
The World không ngừng nỗ lực.
Đem phát minh của mình đến gần hơn.
Với công chúng.
Không lâu sau.
Ông chế tạo ra hộp dừa ảnh.
Bằng hơi thủy ngân.
Bấy giờ, các ảnh viện bắt đầu xuất hiện.
Cung cấp những bức ảnh chân dung.
Hoàn thiện như thế này.
Những bức ảnh này sau đó.
Sẽ được tô màu thủ công.
Nhiếp ảnh sau đó tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Công ty Voigtlander.
Đã sản xuất ra ống kính máy ảnh đầu tiên.
Với quá trình phơi sáng ngắn hơn.
Trong thời kỳ đầu chụp ảnh.
Thú chơi vô cùng xa xỉ.
Nhưng không lâu sau.
Nó nhanh chóng phổ cập tới mọi tầng lớp.
Trong xã hội ở.

Chiếc máy ảnh đặc biệt này.
Được phát minh bởi Didier tại Pháp.
Nó cho phép tạo ra.
Hàng loạt ảnh chân dung như thế này.
George Eastman đã phát minh ra.
Chiếc máy ảnh Kodak.
Một trong những máy ảnh nghiệp dư đầu tiên trên thế giới.
Nửa sau thế kỷ 19.
Chứng kiến sự phát triển của nhiếp ảnh báo chí.
Những hình ảnh được ghi lại.
Đã cung cấp những tài liệu quý giá.
Về những sự kiện lịch sử.
Từ những tấm ảnh nhỏ bé này.
Con người đạt tới những cột mốc vĩ đại.
Trên con đường phát triển của mình.